Những ngày qua, dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh rất phức tạp, số ca mắc ngoài cộng đồng không có dấu.
Hiệu hạ nhiệt thì chiếc điện thoại đặt làm đường dây nóng của trạm y tế phường Phú Nhuận.
Quận Tân Phú cũng vang lên liên hồi. Người gọi đến chủ yếu là các F0 vừa tự.
Test nhanh cho kết quả dương tính cùng tâm trạng không thể mất bình tĩnh hơn.
Và nhiệm vụ của các bác sĩ túc trực chính là trấn an tinh thần, hỏi han tình trạng.
Bệnh lý cùng biểu hiện kèm theo của bệnh nhân, sau đó tức tốc lên đường đến nhà bệnh nhân.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Hiệp thuộc đội phản ứng nhanh của trạm y tế phường Phú Nhuận kể.
Những ngày qua, không kể ngày hay đêm, đường dây nóng của trạm y tế luôn nóng.
Có những lần giữa đêm, trạm y tế nhận được cuộc gọi báo rằng F0 có triệu chứng trở nặng.
Suy hô hấp, đội phản ứng nhanh đã tức tốc mang bình oxy và thuốc men để lên đường cấp cứu cho.
Bệnh nhân. Cùng với lực lượng nhân viên y tế tại trạm y tế cơ hữu.
Có đội phản ứng nhanh. Thời gian qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng hệ thống trạm y tế lưu động tại.
Các phường, xã, quận, huyện và thành phố Thủ Đức. Chỉ sau vài ngày thực hiện, hơn 400 trạm y tế.
Lưu động đã được hình thành, trạm y tế cơ hữu và trạm y tế lưu động có sự phối hợp để cùng vận hành.
Chăm sóc sức khỏe tốt hơn cho các F0 tại cộng đồng.
Một trong những trạm y tế lưu động đầu tiên được vận hành tại Thành phố Hồ Chí Minh là trạm y tế lưu.
Động phường 11 quận 3 với nhân lực là một bác sĩ và hai điều dưỡng. Hiện nay, trạm y tế lưu động này đang.
Quản lý hơn 70 người F0 đang cách ly tại nhà với đầy đủ các trang thiết bị, thậm chí có giường cấp.
Cứu và oxy, sẵn sàng những ca bệnh tiến triển bất thường. Bác sĩ Lê Thị Bảo Yến, Trung tâm Y tế.
Quận 3 cho biết, các trạm y tế lưu động và cơ hữu đều được trang bị đầy đủ thiết bị như oxy cho.
Bệnh nhân thở, tủ thuốc để điều trị những triệu chứng mà chức năng của trạm y tế có thể điều trị được.
Việc hỗ trợ chăm sóc và điều trị tốt cho F0 tại nhà được đánh giá là hạn chế những tai biến nặng.
Nề xảy ra. Do đó, ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cho rằng với mô hình này, các y bác.
Sĩ tiếp cận gần hơn tình hình sức khỏe của từng người mắc COVID-19 và hỗ trợ người bệnh khi họ.
Cần tư vấn, nhất là sẽ cung cấp trực tiếp và miễn phí các thiết bị y tế, thuốc men và chăm sóc sức.
Khỏe khi họ tiến triển bất thường. Qua đó, ngành y tế Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng với mô hình này, công tác chăm sóc.
Sức khỏe tại địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ tốt hơn và người dân sẽ được thuận lợi hơn.